Ngày 24 tháng 4, đại diện Bộ Giáo dục và Đào tạo đã đến thăm, tuyên dương và tặng bằng khen của Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo cho hai em học sinh Nguyễn Thanh Lộc, sinh năm 2004, là học sinh lớp 7, và em Ông Như Bảo Thạch, sinh năm 2005, là học sinh lớp 6, trường Trung học cơ sở Phú Cường, thành phố Thủ Dầu Một, Bình Dương, vì đã có hành động mưu trí, dũng cảm tham gia bắt giữ đối tượng trộm cắp tài sản công dân.
Trước đó vào lúc 9 giờ ngày 11 tháng 2, hai em Lộc và Thạch đang cùng gia đình phát nước miễn phí cho du khách đến tham dự lễ hội rằm tháng Giêng tại Bình Dương trước cửa chợ Thủ Dầu Một, phường Phú Cường, thì phát hiện đối tượng Nguyễn Thị Minh An, sinh năm 1978, quê Bình Dương, có biểu hiện khả nghi nên theo dõi.
Khi đối tượng này lẻn vào quầy nữ trang Phát Tâm tại chợ Thủ Dầu Một đập cửa lấy số lượng lớn nữ trang rồi lên xe bỏ trốn, thì Lộc và Thạch báo cho ngành chức năng bắt giữ đối tượng cùng tang vật là số nữ trang trị giá gần 40 triệu đồng.